các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đăng ký và bật thông báo trên kênh để nhận được thông báo về các video phát hành mới nhất. Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.